Còn chưa đầy hơn 3 tuần nữa là đến Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Đây được xem là thời điểm diễn biến phức tạp của nạn buôn bán hàng giả.
Do đó, Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa yêu cầu các sở ngành quận huyện.
Thực hiện nghiêm phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Kiên quyết không cho phép có vùng cấm trong công tác này.
Ủy ban nhân dân tp hcm giao các sở ngành, Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Nghiên cứu ra soát, xây dựng kế hoạch để kiểm tra, xử lý các mặt hàng cấm.
Trong dịp Tết Nguyên đáng như vũ khí, ma túy, vật liệu nổ, pháo nổ.
Tài liệu phản động, động vật hoang dã, v v.
Ngoài ra còn có nhóm mặt hàng thiết yếu như may mặc, dược phẩm, thực phẩm chức năng.
Mỹ phẩm, điện thoại di động, thực phẩm, rượu bia, nước ngọt, thuốc lá, bánh kẹo.
Đồ chơi trẻ em mang tính bạo lực, nguy hiểm, xăng dầu, gia súc, gia cầm.
Và các sản phẩm gia súc gia cầm, thực phẩm tươi sống.
Các cơ quan chức năng, ngành công thương phải kiểm soát chặt chẽ các hoạt động.
Nhập khẩu qua biên giới, kinh doanh các hàng hóa nhập lậu, hàng giả, hàng cấm.
Hàng kém chất lượng, gian lận xuất xứ nguồn gốc, vi phạm về an toàn thực phẩm.